Liên quan đến vụ ngộ độc tập thể tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Theo kết quả kiểm nghiệm của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Mẫu bánh mì nhân mặn tại cửa hàng bánh mì A Thiện ở thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn.
Khiến 30 bệnh nhân nhập viện vì ngộ độc có nhiễm tụ cầu vàng.
Đây là loại vi khuẩn gây ngộ độc rất nguy hiểm cho người sử dụng.
Kết quả kiểm nghiệm 4 mẫu nguyên liệu sử dụng để làm bánh mì nhân mặn tại cửa hàng bánh mì A Thiện.
Cho thấy đều nhiễm tụ cầu vàng, có tên khoa học là Staphylo aureus.
Vi khuẩn tụ cầu vàng thường có trong các loại thực phẩm như thịt, da cầm, các loại đồ hộp.
Các sản phẩm trong bánh mì. Nguồn lây chính là do phương pháp vệ sinh kém trong quá trình nấu nướng.
Hay bảo quản thực phẩm. Ngoài ra có thể lây chéo từ các thực phẩm hết hạn sử dụng.
Hay từ các vết lở lét trên cơ thể người chế biến thực phẩm.
Trước đó, 30 người dân tại huyện Bình Sơn đã sử dụng lại bánh mì nhân mặn tại cửa hàng A Thiện.
Và tất cả đều bị ngộ độc và phải nhập viện điều trị. Sau khi tìm ra nguyên nhân.
Hiện các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã đình chỉ hoạt động cửa hàng bánh mì này.
Và tiến hành kiểm tra tất cả quy trình chế biến, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về sản xuất bánh mì và thức ăn nhanh trên địa bàn tỉnh.